Tại quảng trường Cách mạng tháng 8, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ ra quân năm an toàn giao thông năm 2018 và cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho biết.
Bước sang năm 2018, nhu cầu giao thông, số lượng phương tiện và mức độ đa dạng của đối tượng tham gia giao thông.
Sẽ tiếp tục gia tăng, tạo nên thách thức to lớn cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Vì vậy, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã xây dựng chương trình Năm An toàn giao thông 2019.
Với chủ đề an toàn giao thông cho trẻ em, với mục tiêu phấn đấu giảm từ 5 đến 10% cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Đặc biệt là giảm tỷ lệ thương vong do tai nạn giao thông.
Đối với trẻ em, 10% so với năm 2017, khắc phục ùn tắc giao thông tại thủ đô Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và các trục giao thông chính. Đồng thời tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Giải tỏa lấn chiếm hè phố, giữ gìn trật tự kỷ cương giao thông đô thị.
Khi mà chúng ta trở thành một cái nước mà phát triển, một nước văn minh.
Thì chúng ta không thể nào để cái vỉa hè của chúng ta bị lấn chiếm như thế.
Hay hoặc là các cái hoạt động sản xuất kinh doanh buôn bán nó như vậy.
Thì năm nay chúng tôi cũng sẽ tiếp tục làm tốt hơn cái công tác này.
Bằng cách là những cái con phố, những cái tuyến đường, những cái khu vực mà cần thiết.
Thì chúng ta cũng phải lập lại trật tự để đảm bảo cái văn minh đô thị.
Liên tục từ năm 2012 đến hết năm 2017, tai nạn giao thông đã được kéo giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Năm 2017, số người chết do tai nạn giao thông giảm xuống dưới 8.500 người.
Ùn tắc giao thông tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từng bước được khắc phục.